mà nghị quyết đại hội đại biểu đảng bộ tỉnh tuyên quang lần thứ mười sáu nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi đã đề ra
Đẩy thu hút đầu tư vào tỉnh, góp phần xây dựng kết cấu hạ tầng, tạo thêm nhiều việc làm cho người lao động, nâng cao đời sống nhân dân. Đây cũng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm mà nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang lần thứ 16, nhiệm kỳ 2015-2020 đã đề ra. Đây là trung tâm hành chính công thành phố Tuyên Quang, một trong hai trung tâm hành chính công đầu tiên của tỉnh Tuyên Quang, thành lập nhằm nhanh chóng giải quyết các thủ tục hành chính.
Tại đây, mọi chủ trương chính sách của nhà nước, nhất là các chính sách thu hút đầu tư, các thủ tục hành chính mới ban hành được niêm yết công khai, minh bạch, giúp doanh nghiệp và người dân nắm bắt kịp thời thông tin về quy hoạch, kế hoạch, dự án trên địa bàn.
Thành phố là một trong hai đơn vị hành chính của tỉnh được lựa chọn làm thí điểm trung tâm hành chính công.
Sau khi đưa trung tâm hành chính công vào.
Chúng tôi đã phấn đấu và đã giảm thiểu được 30% thời gian để tạo thuận lợi nhất cho người dân cũng như doanh nghiệp.
Để thu hút các doanh nghiệp đến đầu tư và phát triển, tỉnh Tuyên Quang xác định cần có sự thay đổi về lề lối, tác phong làm việc.
Theo hướng tạo thuận lợi nhất cho doanh nghiệp và người dân, nhất là trong khâu giải quyết các thủ tục hành chính.
Vì vậy, Ubnd tỉnh Tuyên Quang đã ban hành quyết định thành lập trung tâm hành chính công tại thành phố Tuyên Quang và huyện Chiêm Hóa.
Đồng thời đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính ở tất cả các cấp, các đơn vị, sở, ngành trên địa bàn tỉnh.
Đơn giản hóa bộ thủ tục hành chính theo chế độ một cửa hoặc là một cửa liên thông, hoặc là thành lập các đơn vị cái gọi là hành chính công ở cấp huyện, thành phố. Cái giải pháp thứ hai.
Chúng tôi đẩy mạnh cái đầu tư cơ sở hạ tầng điện, đường, trường trạm, đó là cái hạ tầng kỹ thuật thiết yếu để phục vụ tạo cái điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Tỉnh Tuyên Quang đã hoàn thành khung kiến trúc chính quyền điện tử tỉnh phù hợp với khung kiến trúc chính phủ điện tử quốc gia.
Đưa hệ thống dịch vụ hành chính công một cửa điện tử của tỉnh vào hoạt động để phục vụ cho người dân và doanh nghiệp.
Một số cơ quan trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã cung cấp các dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 như Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Giao thông Vận tải, Sở Tư pháp để phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Tôi nghĩ là với cái việc củng cố tăng cường cái mạng liên kết của các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh và với cái chủ trương xây dựng một chính quyền thân thiện.
Thì Tuyên Quang hoàn toàn có thể trở thành một cái điểm sáng cho các cái địa phương.
Có điều kiện khó khăn, bứt phá vươn lên và sánh vai với lại các cái địa phương ở những trung tâm kinh tế trong cả nước.
Công cuộc cải cách các thủ tục hành chính cũng như cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh nói chung vẫn là một cái hành trình rất là gian nan.
Cái quan trọng là làm thế nào để những chủ trương, những cái giải pháp từ cấp lãnh đạo cao nhất có thể trở thành cái hành động thực tiễn hàng ngày của đội ngũ cán bộ công chức.
Và hiện nay thì chúng ta mới đang khởi động quá trình này.
Và cái điểm đến của cải cách hành chính sẽ phải chính là hành vi của từng cán bộ công chức một.
Bên cạnh cải cách thủ tục hành chính, tỉnh Tuyên Quang còn tiến hành khảo sát, công bố xếp hạng chỉ số năng lực cạnh tranh cấp huyện, thành phố, các sở, ban, ngành.
Trên cơ sở thăm dò mức độ hài lòng của nhà đầu tư, doanh nghiệp, hợp tác xã đang sản xuất kinh doanh trên địa bàn tỉnh.
Qua đó giúp các đơn vị được khảo sát, tìm ra những tồn tại, hạn chế, triển khai các giải pháp khắc phục, nâng cao chất lượng phục vụ, thái độ làm việc của cán bộ, nhân viên.
Góp phần nâng cao hơn nữa năng lực cạnh tranh của tỉnh.
Trong 5 năm trở lại đây, chỉ số năng lực cạnh tranh của tỉnh Tuyên Quang đều tăng.
Năm 2018 đã vươn lên vị trí thứ 34 trên 63 tỉnh, thành phố, với hầu hết các chỉ số thành phần đều có sự tăng điểm như tiếp cận đất đai, tính minh bạch, chi phí thời gian, chi phí không chính thức, cạnh tranh bình đẳng.
Chỉ cần rút ngắn một cái thủ tục.
Nghĩa là cấp mã số thuế tự động của ngành thuế thôi thì rút ngắn xuống còn có một ngày, nghĩa là rút ngắn được hẳn 1,1 ngày.
Thì chúng ta thấy rằng cứ một ngày đối với thủ tục hành chính các thứ đối với doanh nghiệp thì nó là vấn đề rất là mang lại nhiều cơ hội, nhiều đỡ chi phí.
Nhất là đối với những cái doanh nghiệp mà nằm ở vùng sâu vùng xa ở các huyện, nếu như mà không giải quyết được thời gian thủ tục hành chính một cách nhanh chóng thì cái thời gian người ta đi lại rất là nhiều, tốn kém.
Tuyên Quang hiện đã trở thành điểm đến của nhiều doanh nghiệp trong nước.
Và doanh nghiệp nước ngoài. Đã có nhiều nhà đầu tư lớn vào đầu tư tại địa phương như tập đoàn Vingroup, tập đoàn Mường Thanh, tập đoàn Dệt may Việt Nam, tập đoàn Dabaco, tập đoàn Wonderland.
Nhiều tập đoàn lớn, tổng công ty, tổ chức trong nước và nước ngoài đã đến Tuyên Quang để khảo sát, nghiên cứu môi trường đầu tư như tập đoàn FLC, tập đoàn Sun Group, tập đoàn TH, tập đoàn DSH Tây Ban Nha, công ty Delta, tổ chức Jetro và.
Đến nay, tỉnh Tuyên Quang đã chấp nhận chủ trương đầu tư cho 263 dự án với tổng số vốn trên 37.000 tỷ đồng.
Trong đó có 8 dự án của nhà đầu tư nước ngoài với tổng số vốn đăng ký trên 184 triệu đô la Mỹ.
Dự án nhà máy sản xuất giày của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất giày Trung Di Tuyên Quang được xem là minh chứng cho những nỗ lực trong thu hút đầu tư và cam kết đồng hành cùng doanh nghiệp của tỉnh Tuyên Quang.
Tháng 6 năm 2018, dự án này được tỉnh Tuyên Quang chấp thuận đầu tư và chỉ sau 6 tháng, một dây chuyền sản xuất giày xuất khẩu đã chính thức được vận hành.
Với một dự án có tổng giá trị đầu tư gần 1.000 tỷ đồng sớm đi vào hoạt động đã cho thấy niềm tin của doanh nghiệp đã được đặt trọn tại Tuyên Quang.
Tôi rất hài lòng với môi trường đầu tư tại Tuyên Quang.
Chúng tôi đã được hỗ trợ rất nhiều để hoàn thành tất cả các thủ tục.
Để sau này mình có thể sản xuất thêm nhiều sản phẩm.
Hy vọng việc sản xuất sau này sẽ thuận lợi.
Các cấp chính quyền đã hỗ trợ cho công ty chúng tôi rất nhiều.
Các dự án đầu tư tại tỉnh Tuyên Quang đã mở ra nhiều triển vọng trong phát triển kinh tế trên địa bàn.
Năm 2015, giá trị sản xuất công nghiệp đạt trên 10.300 tỷ đồng.
Thu nhập bình quân đầu người theo giá hiện hành đạt trên 29 triệu đồng một người một năm.
Đến năm 2018, giá trị sản xuất công nghiệp đạt trên 14.

Thu nhập bình quân đầu người đạt 36 triệu đồng một người một năm.
Kinh tế của tỉnh tăng trưởng khá so với mức bình quân chung của cả nước.
Tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn đạt 8,0.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 19,32% xuống còn 15,4%.
Những chuyển biến về tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Cũng như sự thay đổi trên bảng xếp hạng PCI của tỉnh Tuyên Quang.
Đã phản ánh một cách toàn diện những thay đổi trong công tác quản lý.
Chỉ đạo, điều hành của cấp chính quyền trên địa bàn tỉnh.
Là Ủy ban nhân tỉnh sẽ triển khai mạnh các biện pháp.
Để tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Theo hướng là minh bạch, thông thoáng cho các nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Rồi thành lập và công khai đường dây nóng.
Hỏi đáp trực tuyến trên cổng thông tin điện tử của tỉnh.
Để tiếp nhận.
Phản ánh và hướng dẫn giải đáp cho doanh nghiệp.
Đồng thời tỉnh cũng sẽ tập trung quán triệt.
Và yêu cầu các cán bộ công chức về vấn đề đạo đức công vụ.
Về cải cách hành chính, chống quan liêu tham nhũng.
Sách nhiễu, tinh thần là chính quyền phục vụ và hỗ trợ doanh nghiệp.
Hiện nay tỉnh Tuyên Quang có trên 1.500 doanh nghiệp đang hoạt động.
Với tổng số vốn đăng ký trên 14.800 tỷ đồng.
phân đấu đến năm hai nghìn hai mươi

Tỉnh sẽ có khoảng hơn 2.000 doanh nghiệp đăng.
và chỉ số pci của tỉnh sẽ nằm trong top hai mươi của cả nước